Cũng trong sáng ngày hôm nay, hơn 300 chốt kiểm soát cấp quận, huyện, phường, xã ở thành phố Hồ Chí Minh đã dừng hoạt động.
Công an tp Hồ Chí Minh chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương chuyển từ đứng chốt kiểm soát sang tuần tra kiểm soát xử lý lưu động các trường hợp vi phạm trên đường.
Trong khi đó, các chốt kiểm soát bên trong thành phố vẫn giữ nguyên.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng sẽ không xét giấy kiểm tra ở các chốt trong nội ô thành phố vì có thể dẫn đến ùn ứ.
Các địa phương tiếp tục tuyên truyền để mọi người tự giác thực hiện nghiêm chỉ thị 16.
Không đi ra ngoài khi không cần thiết.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 trong 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Các dịch vụ ăn uống mang về phải tạm dừng.
Người dân chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Các phương tiện giao thông công cộng vận chuyển người bằng xe hai bánh như xe ôm, xe công nghệ đều phải tạm dừng hoạt động.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, từ 0 giờ ngày hôm nay, thành phố Hà Nội sẽ dừng hoạt động của nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ cho phép bán hàng mang về.
Các cửa hàng cắt tóc gội đầu.
Cùng với đó là thực hiện dừng triệt để các hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng thành phố đã triển khai lực lượng tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại các khu vực công cộng.
Hồ Hoàn Kiếm sáng ngày 13 tháng 7. Không còn hình ảnh người dân đông đúc tập thể dục tại các vườn hoa ven hồ, mà chỉ còn lác đác một số ít người như thế này.
Tại các vỉa hè.
Lực lượng chức năng đã bố trí người trực sẵn để nhắc nhở người dân không tập thể dục.
Dây phản quang cũng được lực lượng chức năng căng lên từ đêm qua để tránh người dân tụ tập đông người.
Còn đây là hình ảnh tại công viên Hòa Bình, quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Mặc dù công viên đã đóng cửa theo công điện của thành phố, nhưng vẫn có một số người tập thể dục ở bên ngoài.
Cá biệt vẫn có cá nhân không đeo khẩu trang.
Hai người không đeo. Sáng nay tranh thủ chạy ra đi chợ thì đi một vòng luôn ở đây.
Ở trong nhà cả ngày thực sự là cũng rất là mệt ạ.
Không biết là có quy định nên là chạy mấy em cũng không cởi khẩu trang ấy để cố gắng là hạn chế tối đa thôi ạ.
Tôi đi bình thường là cứ mỗi ngày là đi khoảng độ một tiếng đồng hồ.
Thế đến đây thì mỏi chân quá, tôi đỡ, tôi nghỉ cái.
Lần sau sẽ rút kinh nghiệm là sẽ không đi vào chỗ này nữa.
Theo ghi nhận thực tế, các hàng quán đều chấp hành theo đúng quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Về dừng hoạt động ăn uống tại chỗ, chỉ được phép bán mang về.
Đồng thời để nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh trong cộng đồng.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Tổ chức tuần tra kiểm soát tại các khu vực công cộng, tổ chức tuyên truyền đến các cửa hàng.
Chấp hành theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng, qua loa, qua các dán những tờ rơi.
Mang tính chất để tuyên truyền nhắc nhở để người dân hiểu biết thêm.
Và chấp hành nghiêm túc hơn.
Ngoài các khung giờ mà đã được phân công thì công an phường cũng thường xuyên tuần tra nhắc nhở để nhắc nhở.
Để xử lý các hành vi vi phạm nếu có trường hợp đột xuất xảy ra.
Thì kịp thời ứng phó và xử lý theo đúng quy định trong công tác phòng chống dịch.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, hành vi không thực hiện biện pháp.
Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động nơi công cộng.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín thì bị phạt tiền tối đa lên đến.
mươi triệu đồng đối với cá nhân, 40 triệu đồng đối với tổ chức.
Nếu hành vi ở mức nghiêm trọng thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an tỉnh Điện Biên vừa lập chiến công xuất sắc triệt phá chuyên án ma túy.
Thu giữ 60 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 6 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực bản Na Khoang.
Xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, tổ công tác do công an huyện Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh, đội phòng chống ma túy cục hải quan tỉnh.
Ban chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh và công an xã Mường Nhà đã bắt quả tang.
Hai đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Vừ A Dua sinh năm 1970 và Hạ A Nu sinh năm 1991.
Cùng chú tại bản Pha Thanh, xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Vật chứng thu giữ là 60 bánh heroin, hai xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới Việt Lào đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá với quy mô gần 200 tỷ đồng.
Trước trận chung kết Euro 2021 vừa qua.
Vào ngày 9 tháng 7, lực lượng công an bắt giữ Phạm Văn Thao, Vũ Văn Luân.
Vũ Duy Hậu, Nguyễn Trí Hướng, Lương Văn Chuẩn đều ở thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Thu giữ hai xe ô tô, hai máy vi tính, một máy tính bảng, chín điện thoại di động.
Một số thiết bị thu phát sóng wifi, hơn 1 trang tài liệu cá độ bóng đá.
Và gần 400 triệu đồng tiền mặt và tiền trong tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Thông qua các tài liệu điều tra thu thập được, lực lượng công an xác định.
Từ đầu tháng 6 năm 2021 cho đến nay, đường dây trên đã lợi dụng giải vô địch bóng đá.
Châu Âu Euro 2021 và Cúp bóng đá Nam Mỹ Copa America 2021 để tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên trang mạng bóng88com.
Với số tiền giao dịch khoảng gần 200 tỷ đồng.
Quá trình hoạt động, các đối tượng sử dụng mạng internet và các ứng dụng mạng xã hội.
Để liên lạc với nhau. Các đối tượng cầm đầu luôn thay đổi chỗ ở, phương thức hoạt động.
Cách thức thanh toán gây khó khăn cho lực lượng công an.
Và hiện 5 đối tượng này đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã triệt phá.
Một đường dây tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn.
Với số tiền đánh bạc lên tới 2,1 triệu đô la Mỹ.
Gần trăm cán bộ chiến sĩ của đơn vị phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và Công an thành phố đã tiến hành vây giáp, bắt giữ khẩn cấp.
Kẻ chủ mưu trong đường dây này.
Cụ thể, công an đã bắt và khám xét khẩn cấp nhà của bốn kẻ chủ mưu.
Gồm Nguyễn Anh Tùng 37 tuổi, Đặng Ngọc Thịnh 37 tuổi, Phan Trường Thanh 46 tuổi.
Vũ Quang Hiển, 38 tuổi, cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tổ chức ghi cá độ từ tháng 2 năm 2020 cho tới nay.
Trong đó Nguyễn Anh Tùng sử dụng trang mạng cá độ Supermaster 8U8A.
có giá trị 500.000 đô la Mỹ quy ước.
Khoảng 10.000 đồng, tương đương là khoảng 5 tỷ đồng để tổ chức cá độ.
Ngoài ra, Tùng chia nhỏ con mạng của mình cho các đại lý cùng tham gia ghi cá độ.
Với các hình thức keno tài xỉu.
Cứ mỗi khi diễn ra các giải bóng đá lớn, đường dây này còn tự nâng mức cá độ.
Lên từ 20.000 đồng cho đến 30.000 đồng một đô la Mỹ để thu hút người chơi.
Bước đầu ban chuyên án xác định số tiền tổ chức đánh bạc tổng cộng.
Từ ngày 1 tháng 4 cho đến nay lên tới 2.193.194 đô la Mỹ, tương đương 55 tỷ đồng.
Thu hút khoảng gần 41 lượt người tham gia, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố đang tiến hành mở rộng chuyên án truy bắt các đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Hiền, sinh năm 1972.
Trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Văn Hiền là chủ nhà xe Hiền Hà vận tải hành khách theo tuyến cố định Quảng Bình.
Huế và ngược lại, đăng ký tham gia vào hợp tác xã ô tô vận tải Lý Hòa để hoạt động.
Từ năm 2018 cho đến tháng 1 năm 2021, ông Hiền thực hiện đúng các trình tự thủ tục.
Sử dụng lệnh vận chuyển do hợp tác xã ô tô vận tải Lý Hòa cung cấp.
Tuy nhiên, từ tháng 1 năm 2021 cho đến nay, ông Hiền sử dụng lệnh vận chuyển giả.
Chữ ký và con dấu của hợp tác xã ô tô vận tải Lý Hòa và làm giả chữ ký con dấu của bến xe phía.
Bắc thành phố Huế để sử dụng nhằm tránh sự kiểm tra phát hiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và trốn đóng lệ phí cho hợp tác xã ô tô vận tải Lý Hòa mỗi tháng.
Để có được những lệnh vận chuyển giả này, Nguyễn Văn Hiền đã đến cơ sở in Thành Luân.
Ở thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đặt hàng làm hàng chục giấy lệnh vận chuyển.
Bằng phương pháp in phun màu trên các thiết bị điện tử.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ ngồi.
Lệnh vận chuyển giả, một bộ máy tính để bàn, một máy scan và một máy in.
Từ 0 giờ ngày 14 tháng 7, thành phố Vũng Tàu đã thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 CTTG.
Của Thủ tướng Chính phủ. Đây là quyết định được đưa ra vào tối qua ngày 12 tháng 7.
Tại cuộc họp của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng các ban ngành chức năng của tỉnh.
Theo đó, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Yêu cầu thành phố Vũng Tàu xây dựng kịch bản cụ thể, chi tiết các giải pháp.
Và thực hiện quyết liệt hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các sở ngành sẵn sàng hỗ trợ thành phố Vũng Tàu về nhân lực, vật lực.
Trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Từ ngày 6 tháng 7, khi xuất hiện ca bệnh đầu tiên đến hết ngày 12 tháng 7.
Thành phố Vũng Tàu ghi nhận 35 ca mắc COVID-19 với 15 chùm lây nhiễm.
Trong đó riêng ngày 12 tháng 7 có thêm 26 ca bệnh và 2 trường hợp có kết quả hai.
Lần test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng đã quyết định xử phạt.
Ba trường hợp phát tán thông tin sai lệch liên quan tới dịch COVID-19 trên địa bàn.
Với tổng số tiền xử phạt 15 triệu đồng.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính đối với ba cá nhân, trong đó có một trường hợp trú tại thành phố Đà Lạt.
Hai trường hợp còn lại đều trú tại huyện Đơn Dương.
Về hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Mỗi trường hợp bị xử phạt 5 triệu đồng.
Trước đó, chủ các Facebook cá nhân trên đã đăng tải nội dung thông tin bình luận.
Trên Facebook của người khác các nội dung không đúng sự thật về tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 ở huyện Đơn Dương gây hoang mang cho người dân.
Hiện ba trường hợp vi phạm đã tháo bỏ nội dung, xóa bình luận sai trên Facebook.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh khuyến cáo người dân tuyệt đối không chia sẻ.
Thông tin không rõ nguồn gốc, thông tin sai sự thật, các văn bản nội bộ.
Báo cáo nhanh của ngành y tế, thông tin cá nhân của các bệnh nhân.
Các hành vi đưa thông tin, chia sẻ, bình luận thông tin chưa được kiểm chứng.
Sai sự thật, làm hoang mang dư luận sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với các tổ chức cá nhân.
Liên quan đến vụ 53 thanh thiếu niên đến từ nhiều địa phương có dịch covid mười chín.
Tập trung tổ chức sinh nhật bất chấp quy định phòng chống dịch.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân huyện Phú Riềng và xã Bù Nho đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính một tổ chức, 53 cá nhân với tổng số tiền 106 triệu đồng.
Trước đó, tối ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng kiểm tra quán nhậu hải sản.
Trương BP tại thôn Tân Hiệp.
1 xã Bù Nho, phát hiện 53 thanh thiếu niên.
Đang tụ tập dự tiệc sinh nhật không thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Đáng chú ý, trong số 53 thanh thiếu niên này có nhiều trường hợp đến từ các địa phương.
Đang có dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như thành phố Đồng Xoài.
Thị xã Phước Long, huyện Bù Gia Mập.
Bản tin tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Chiều ngày 12 tháng 7 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã bắt được Lê Văn Chiến, sinh năm 1988, chú huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi giết người rồi bỏ trốn.
Ngày 6 tháng 7 năm 2021, trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Xảy ra vụ giết người nghiêm trọng.
Nạn nhân là bà Hà Thị Thiểu bị sát hại trong vườn nhà với nhiều vết thương trên người.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Qua điều tra xác định nghi phạm là Lê Văn Chiến.
Sau gần một tuần chạy vào rừng sâu để lẩn trốn.
Đến chiều ngày 12 tháng 7 năm 2021.
Lực lượng công an đã bắt được Lê Văn Chiến.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng đã thừa nhận do mâu thuẫn gia đình.
Nên đã ra tay giết hại mẹ vợ.
Công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An cho biết đơn vị vừa phá chuyên án đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá giải Euro hai nghìn hai mươi.
Bắt giữ 8 đối tượng trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Bước đầu làm rõ từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt.
Các đối tượng đã đánh bạc với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2021.
Trong lúc các đối tượng đang bắt kèo trận bán kết Euro giữa đội tuyển Anh và Đan Mạch.
Ban chuyên án chia làm 8 tổ công tác đồng loạt bắt giữ 8 đối tượng.
Đều trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc.
Về hành vi đánh bạc thu giữ số tiền 155 triệu đồng.
Một máy tính xách tay, 12 điện thoại di động, 3 xe máy và các tài liệu đồ vật khác có liên quan.
Bước đầu chứng minh số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc bằng hình thức cá độ.
Từ đầu tháng 5, thời điểm bị bắt.
Là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu là Đặng Việt Hùng tổ chức nhận các kèo của mỗi trận đấu.
Và trực tiếp thanh toán thắng thua sau khi các trận đấu bóng đá kết thúc cho người chơi.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Viết Hiếu sinh năm 1989.
trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trần Văn Cường sinh năm 1994 và Lương Thế Đạt sinh năm 1992.
cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Bà Huỳnh Thị Ni, trú tại thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đặt mua sắt phi tại tp hcm với giá trên 103 triệu đồng.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, Hiếu cùng Cường và Đạt điều khiển xe ô tô tải cẩu.
Đến công trình xây dựng của bà Ni giao sắt.
Sau khi đếm đủ số lượng sắt trên xe, bà Ni giao trước cho Hiếu 100 triệu đồng.
Khi vừa cẩu số sắt xuống thì nhóm thợ xây nhà bà Ni phát hiện số sắt được giao.
Ít hơn số đặt mua nên yêu cầu Hiếu kiểm tra lại.
Thấy sự việc bị bại lộ, Hiếu liền chạy xe lên ô tô cùng Cường và Đạt bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tri Tôn tổ chức lực lượng truy đuổi.
Bắt giữ ba đối tượng cùng phương tiện và tăng vật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chỉ mua 200 cây sắt phi 10 và 80.
Cây sắt phi 18, ít hơn số sắt bà Ni đặt mua.
Rồi dùng thủ đoạn gian dối lừa bà Linh Ni để chiếm đoạt số tiền trên 49 triệu đồng.